Trong phiên thảo luận về dự án luật tín ngưỡng tôn giáo tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiều nay.
Đã có nhiều ý kiến khác nhau liên quan đến quy định về hoạt động xã hội của tổ chức tôn giáo.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về hoạt động xã hội của tổ chức tôn giáo, một số đại biểu cho rằng hiện nay pháp luật về giáo dục hiện hành.
Chưa quy định tổ chức tôn giáo được thành lập nhà trường.
Vì vậy, đề nghị dự thảo luật tín ngưỡng tôn giáo quy định rõ vấn đề này để khả thi trong thực hiện.
Bởi theo thống kê của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cá nhân của tổ chức tôn giáo đã tổ chức gần 270 trường.
Và 900 nhóm lớp mầm non độc lập tại 39 tỉnh thành phố trong cả nước với gần 126.000 trẻ em theo học.
Nhiều trường trung cấp nghề và trung tâm dạy nghề.
Hầu hết các cơ sở giáo dục do các cá nhân của tổ chức tôn giáo thành lập bảo đảm các yêu cầu.
Điều kiện của pháp luật về giáo dục hoạt động ổn định và có hiệu quả.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến đại biểu lại cho rằng dự thảo luật chỉ nên quy định chung.
Về việc tổ chức tôn giáo được thực hiện các hoạt động giáo dục.
Còn những nội dung cụ thể sẽ được điều chỉnh bởi pháp luật về giáo dục.
Theo một số đại biểu, hiện vẫn chưa có những quy định cụ thể về việc thành lập các cơ sở như thế.
Phải có điều kiện tiêu chuẩn giáo viên thế nào, khi học xong cấp chứng chỉ bằng cấp thế nào.
Theo dự kiến, dự án luật tín ngưỡng tôn giáo sẽ được trình Quốc hội xem xét và thông qua.
Tại kỳ họp thứ hai sắp diễn ra.